Bắt đầu lắp đặt hệ thống đèn LED thử nghiệm từ tháng 3 năm 2017 và bước đầu đã mang lại hiệu quả cao cho các tàu cá xa bờ của ngư dân Quảng Trị trong việc khai thác thủy hải sản dài ngày trên biển.
Với những ưu điểm vượt trội mang lại, đèn LED đã giúp cho ngư dân giảm chi phí đánh bắt, tăng lợi nhuận sau những chuyến ra khơi.
Ông Nguyễn Văn Năng ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị là chủ tàu cá mang số hiệu QT 91918 TS, là một trong số những chiếc tàu được chọn để hỗ trợ lắp đặt hệ thống đèn LED công nghệ mới.
Với công suất trên 400 CV, ông Năng tin rằng việc lắp đặt đèn LED thay thế đèn cao áp sẽ góp phần giúp tàu cá của ông đánh bắt hiệu quả hơn. Sử dụng hệ thống đèn này còn giúp gia đình ông giảm được nhiều chi phí cho việc sử dụng nhiên liệu.
Tại một đêm.
Nó như tàu tôi chạy 36 bóng siêu của tôi là trung tâm khoảng là 1 tạ đến 1 tạ 2 dầu trong một đêm.
Bây giờ chạy khoảng 5 đến 70 lít.
Thì cái đó nó lợi nhuận thứ hai.
Thứ ba nữa là cái tuổi thọ cái máy mà mình phát ra điện á là nó cũng là nó nâng lên.
Dự án tiết kiệm năng lượng và nâng cao hiệu quả công việc với trang thiết bị đèn led đặc biệt công nghệ mới COB cho tàu đánh bắt xa bờ.
Tỉnh Quảng Trị được triển khai cho 39 tàu đánh bắt xa bờ có công suất 200 CV trở lên tại các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong.
Dự án được Sở Khoa học và Công nghệ chủ trì, phối hợp với các địa phương và các ngành chức năng triển khai.
Nguồn vốn được viện trợ không hoàn lại từ Tổ chức Phát triển Công nghệ Công nghiệp và Năng lượng mới Nhật Bản NEDO.
Nguồn ngân sách tỉnh và vốn đóng góp của các ngư dân. Mỗi tàu cá được chuyên gia Nhật Bản tư vấn số đèn để lắp đặt cho phù hợp.
Việc chuyển đổi công nghệ đèn cao áp sang đèn LED nhằm giảm khí CO2, tiết kiệm khoảng 70% nhiên liệu cho ngư dân. Sở Khoa học Công nghệ sẽ tích cực phối hợp với phía Nhật Bản để quản lý vận hành cái dự án này thật hiệu quả, để giúp cho người dân Quảng Trị là sau cái dự án này có thể triển khai nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh.
Để giúp cho cái ngành thủy sản của tỉnh Quảng Trị ngày càng phát triển, giúp cho người dân Quảng Trị ngày càng vươn khơi, bám biển, giữ vững cái chủ quyền biển đảo quê hương và làm giàu trên cái biển đảo của mình.
Một trong những ưu điểm khi sử dụng đèn led đã được thử nghiệm chính là ánh sáng và màu sắc của đèn làm cho cá dễ thích nghi và thu hút cá nhiều hơn.
Đã tạo điều kiện cho ngư dân đánh bắt thuận lợi.
Với những ưu điểm mang lại, đèn led sẽ giúp ngư dân giảm chi phí đánh bắt, tiết kiệm nhiên liệu, tăng lợi nhuận.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.